Lễ dâng hương tưởng niệm các vua hùng và danh nhân danh tướng tại di tích đền thờ Hùng Vương trên núi Nghĩa Lĩnh diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Và để đảm bảo buổi lễ diễn ra thuận lợi, Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại đây.
Năm nay, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Phú Thọ nói riêng đã cơ bản được khống chế.
Vì vậy, du khách thập phương, đồng bào cả nước về đền Hùng tham gia các hoạt động giỗ tổ dự báo tăng cao.
Để đảm bảo an ninh trật tự, Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông khoa học, đồng bộ, văn minh, mẫu mực.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cái giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng.
Công an tỉnh chúng tôi xây dựng cái phương án và sử dụng đồng bộ các lực lượng, biện pháp nghiệp vụ công tác công an.
Và chúng tôi chủ động phòng ngừa, làm thất bại mọi âm mưu phá hoại của các thế lực thù địch.
Cũng như đấu tranh mạnh đối với các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy từ xa, từ sớm và ngay tại địa bàn cơ sở.
với các loại tội phạm hình sự kinh tế ma túy xa từ sớm và ngay tại địa bàn cơ sở
Không, không để xảy ra ủn tắc giao thông, không để xảy ra tình trạng chặt chém khi mua hàng.
không có ăn xin ăn mẩy không có các hành vi phản cảm và không để mất vệ sinh an toàn thực phẩm

Phẩm, lực lượng công an nỗ lực tăng cường tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân và các hộ kinh doanh chấp hành tốt các quy định của ban tổ chức giỗ tổ Hùng Vương.
Lên đây cái cảm nhận đầu tiên ấy là khi từ tuyến đường vào bắt đầu vào thành phố.
Thì lực lượng công an đã đứng ở các trục đường chính, các điểm trung tâm để đảm bảo được cái.
Thông thoáng về mặt phương tiện đi lại cũng như khi vào tới trung tâm của khu vực đền Hùng.
Thì mình thấy một lực lượng công an rất mỏng, đón, hướng dẫn và duy trì mọi trật tự an ninh ở đây rất tốt.
Có thể nói là đấy là một sự đổi mới khác nhiều so với những năm trước đây.
Hôm nay thì rất là đông các anh công an, các anh đứng phân luồng từ ngoài.
Nhờ có các anh mà giữ được đảm bảo về an ninh trật tự xã hội.
Người dân đến dự lễ hội có thể yên tâm và an toàn hơn.
Với các phương án đảm bảo an ninh trật tự, chủ động nắm bắt tình hình, phối hợp với các lực lượng trong và ngoài ngành.
Đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả hoạt động của bọn tội phạm và tệ nạn xã hội.
Không để xảy ra đột xuất, bất ngờ để phục vụ du khách hành hương về với đền Hùng.